Hai quận huyện ở Hà Nội tăng cấp độ dịch Covid 19.
Hà Nội, ba phường ở cấp độ 3 chưa thể đón học sinh tới trường.
Phó Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm chưa có cơ sở nói gia tăng lây nhiễm từ việc bán rượu bia.
Chuyên gia y tế nói về việc theo dõi trẻ sau khi tiêm vaccine.
Chuyên gia WHO: không nên hoảng loạn vì biến chủng Omicron.
Xin chào quý vị và các bạn, vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Còn sau đây là nội dung chi tiết, mời quý vị cùng theo dõi.
Mở đầu bản tin, mời quý vị đến với thông tin liên quan tới dự thảo của chính phủ.
Về 6 chính sách lớn về đặc cách, đặc thù trong phòng chống dịch.
Theo đó, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chủ trì cuộc họp làm việc với Thường trực Ủy ban Xã hội.
Và các cơ quan liên quan đến vấn đề này.
Mới đây, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì buổi làm việc.
Với Thường trực Ủy ban Xã hội Quốc hội và các cơ quan hữu quan.
Cho ý kiến về tờ trình của chính phủ về việc cho phép thực hiện một số cơ chế.
Chính sách đặc biệt, đặc cách, đặc thù trong phòng chống dịch covid mười chín.
Để thực hiện chiến lược tổng thể về phòng chống dịch COVID-19.
Theo kế hoạch, Chính phủ sẽ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Ban hành nghị quyết về vấn đề này tại phiên họp thứ 6 tháng 12 năm 2021.
Theo đó, dự thảo nghị quyết có 6 chính sách lớn quy định về nhân lực.
Tham gia tiêm chủng, xét nghiệm, chăm sóc, điều trị người nhiễm covid mười chín.
Thanh toán chi phí tiêm chủng, xét nghiệm, khám chữa bệnh covid mười chín.
Khám bệnh chữa bệnh từ xa, thuốc, nguyên liệu làm thuốc, bình ổn.
Giá trang thiết bị y tế, chính sách tiền lương, tiền công, phụ cấp và chế độ chính sách.
Đối với người được điều động tham gia hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ nhiệm Ủy ban xã hội Nguyễn Thúy Anh cho hay.
Thường trực Ủy ban này nhất trí sự cần thiết ban hành nghị quyết nói trên.
Tuy nhiên, Thường trực Ủy ban xã hội đề nghị các cơ chế chính sách đặc biệt.
Đặc cách, đặc thù được chính phủ trình cần được xem xét một cách kỹ lưỡng, thận trọng.
Do có đối tượng tác động lớn, phạm vi thực hiện không chỉ đối với hệ thống y tế.
Mà cả ngân sách nhà nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thống nhất.
Sự cần thiết ban hành nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép thực hiện.
Một số cơ chế chính sách đặc biệt, đặc cách, đặc thù để chính phủ ban hành.
Triển khai chiến lược tổng thể về phòng chống dịch covid 19.
Thời gian vừa qua, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Khi mà các ca tử vong vẫn liên tục tăng, Thủ tướng đã yêu cầu tiêm gấp mũi 3.
Chuyển ngay thuốc kháng virus cho các tỉnh thành để giảm nguy cơ tử vong vì COVID-19.
Trong công điện mới nhất, Thủ tướng nêu rõ dù đã đủ vaccine nhưng vẫn còn một số lượng.
Đáng kể người già, người có bệnh nền chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có nguy cơ tử vong cao nếu nhiễm bệnh.
Để giảm thiểu số ca tử vong do Covid-19, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo.
Hướng dẫn Ủy ban nhân dân thành phố trực thuộc Trung ương tổ chức tiêm vaccine.
Cho toàn bộ người dân trong độ tuổi được chỉ định.
Trong đó đặc biệt lưu ý người cao tuổi, người có bệnh nền, chỉ đạo các bệnh viện.
Phối hợp với hệ thống y tế dự phòng để tiêm an toàn nhanh nhất.
Triển khai khẩn trương việc tiêm mũi bổ sung tăng cường.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế phân bổ ngay thuốc kháng virus dạng viên.
Để các tỉnh thành phố tổ chức cấp phát cho tất cả những người bị nhiễm covid mười chín.
Sử dụng ngay sau khi được xác định dương tính.
Các tỉnh thành phố triển khai hệ thống theo dõi, quản lý sức khỏe cho tất cả những người bị nhiễm.
Covid mười chín, không để xảy ra tình trạng người nhiễm không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được phát thuốc điều trị ngay, bao gồm cả thuốc kháng virus như đã nêu trên.
Thủ tướng giao cho Bộ Y tế khẩn trương hoàn thiện các thủ tục cấp phép.
Công tác mua sắm đảm bảo đủ thuốc điều trị, tổ chức tăng cường lực lượng cho các địa phương có yêu cầu.
Theo thống kê của Bộ Y tế, ngày 3 tháng 12 ghi nhận 200 ca tử vong so với mức trung bình 7 ngày trước.
Số ca bệnh mới ngày 3 tháng 12 là 13.842 ca, là giảm 4,9%, số ca khỏi bệnh tăng 12.
Số ca tử vong tăng 11,7%, số ca đang điều trị giảm.

2%.
So sánh tuần này với tuần trước, số ca mắc mới tăng lên 32.
So sánh với tháng trước, số ca mắc mới tăng 100.
Trong tuần vừa qua đã có 2 ngày số ca tử vong tăng lên trên 200 ca.
Là mức cao nhất từ tháng 10 trở lại đây.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, Hà Nội liên tiếp ghi nhận các ca mắc COVID-19 mới trên nhiều quận huyện.
Theo thống kê mới nhất, thành phố Hà Nội có 12 quận huyện tăng cấp độ dịch COVID-19.
Từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Vừa qua, Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký thông báo về cấp độ phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn thành phố.
Theo đó, toàn địa bàn thành phố Hà Nội ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình.
Có 7 quận huyện thị xã ở cấp độ 1, nguy cơ thấp tương ứng màu xanh.
Trong phòng chống dịch bao gồm Ba Vì, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất.
Ứng Hòa, còn lại 23 huyện ở cấp độ 2.
Trong thông báo vào ngày 27 tháng 11.
Có 11 quận huyện ở cấp độ 2, như vậy thành phố tăng thêm 12 quận huyện từ cấp độ 1.
Sang cấp độ 2 về Covid-19, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Trong 23 quận huyện ở cấp độ 2, Đống Đa có số ca mắc cộng đồng 14 ngày qua nhiều nhất với 599 ca.
Số ca mắc cộng đồng trên 100.000 dân tuần là 79 ca.
Đứng thứ hai là Nam Từ Liêm với các con số tương ứng là 322 đến 57 ca.
Về cấp xã, phường có 520.
Ba địa phương ở cấp độ một.
Ngày 27 tháng 11 là 535, giảm 12 xã phường.
Xã phường ở cấp độ 2, tăng 11 xã phường.
Và ba xã phường ở cấp độ 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam tăng một phường.
Và không có địa bàn nào cấp độ 4.
Ba phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng là phường Phố Huế.
Hai Bà Trưng, phường Khâm Thiên, Trung Phụng, Đống Đa.
Hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố là 94,2%.
Đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 82,33%.
Đạt tỷ lệ tối thiểu là 80%.
Trong thời gian 2 tuần trên địa bàn, tính đến 9 giờ sáng ngày 3 tháng 12.
Đã ghi nhận 4.650 trường hợp mắc bệnh tại cộng đồng.
Vừa qua, Hà Nội đã có kế hoạch cho học sinh quay trở lại trường học.
Tuy nhiên, Hà Nội còn 3 phường ở cấp độ 3 trong phòng chống dịch là phố Huế.
Quận Hai Bà Trưng, Khâm Thiên, Trung Phụng, quận Đống Đa.
Chưa thể đón học sinh cấp trung học phổ thông tới trường.
Hà Nội chỉ có 3 phường ở cấp độ 3 trong phòng chống dịch là phố Huế.
Quận Hai Bà Trưng, Khâm Thiên Trung Phụng, quận Đống Đa.
Đối chiếu với văn bản của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Các trường trung học phổ thông và học sinh cư trú tại ba phường này.
Vẫn chưa thể đón học sinh cấp trung học phổ thông tới trường.
Các địa phương còn lại được đánh giá ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Sẽ cho học sinh trung học phổ thông đến trường học trực tiếp từ ngày 6 tháng 12 tới đây.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất.
Hiện thành phố Hà Nội ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch Covid-19.
Trước đó, theo văn bản của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội từ ngày 6 tháng 12.
Các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên trên địa bàn các xã phường thị trấn của 30 quận huyện.
Thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2.
Cho phép học sinh một số khối lớp trở lại trường học.
Sau thời gian tạm dừng để phòng chống dịch Covid-19.
Bên cạnh những quy định về phòng chống dịch.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng lưu ý.
Những trường có học sinh cư trú trên nhiều địa bàn khác nhau.
Cần nắm rõ thông tin của học sinh, cấp độ dịch và quy định.
Cho đi học trở lại của địa phương nơi học sinh cư trú.
Để bố trí linh hoạt giữa học trực tiếp và học trực tuyến.
Nhằm đảm bảo an toàn cho sức khỏe học sinh.
Đối với học sinh cư trú tại địa bàn có nguy cơ cao.
Mức độ dịch ở cấp độ 3, cấp độ 4, nhà trường bố trí học trực tuyến.
Tiếp tục với tình hình COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Khi những ngày qua, các ca mắc mới trong cộng đồng liên tục tăng, người dân có tâm trạng lo lắng.
Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Tỷ lệ mắc COVID-19 ở người đã tiêm đủ vaccine tại Hà Nội.
Thấp hơn nhiều lần người chưa tiêm.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Dược Hà Nội phân tích.
Làm phép trừ đơn giản giữa tổng số ca nhiễm mới.
Và số người đã tiêm vaccine là có 652 trường hợp.
Tương đương 28,8% người chưa tiêm mũi nào bị mắc covid mười chín.
Trong vòng hơn một tuần qua.
Gần 30% số người bị nhiễm trên tổng số những người chưa tiêm.
Là điều cần lưu ý.
Để dễ hiểu, khi lấy con số 652 chia cho giả dụ 10.000 người chưa tiêm.
Thì lớn hơn nhiều khi lấy 1.402 chia cho hơn 6 triệu người Hà Nội.
Điều này khẳng định tỷ lệ mắc COVID-19.
Ở những người đã tiêm đủ vaccine thấp hơn rất nhiều lần.
Những người chưa được tiêm chủng.
Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu.
Cho biết thêm rằng.
Tổng kết tại bệnh viện điều trị người bệnh covid mười chín.
Cơ sở Hoàng Mai.
Bệnh nhân nguy kịch là những bệnh nhân phải thở HFNC.
Thở máy không xâm lấn hoặc xâm nhập.
Chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Việc tiêm chủng là vô cùng quan trọng.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu đề xuất.
Hà Nội cần tổng kiểm tra những trường hợp chưa tiêm.
Để tiêm phòng covid mười chín.
Việc tiêm chủng không chạy theo thành tích 100.
Dân số địa bàn đã được tiêm.
Cần khẳng định đã sót một số trường hợp.
Trong hai đợt tiêm chủng vừa qua.
Đồng thời Hà Nội cần tiến hành rà soát.
Toàn bộ quy trình tiêm chủng.
Để tránh những biến cố đã xảy ra.
Bên cạnh đó.
Cần nghiên cứu tác dụng bảo vệ.
Của từng chủng loại vaccine đã sử dụng.
Và sớm đề ra chiến lược tiêm vaccine cho tương lai.
Chú trọng đến việc tiêm vaccine mũi thứ ba.
Bác sĩ Nguyễn Lân Hiếu chia sẻ thêm.
Hiện nguy cơ làn sóng dịch Covid-19.
Mới đã được hiện hữu.
Nhưng khác với đợt dịch thảm khốc vừa qua.
Việt Nam đã có sự chuẩn bị kỹ hơn.
Vì vậy cần tránh những sai lầm phi khoa học.
Làm nền kinh tế vừa gượng dậy.
Lại có nguy cơ chao đảo.
Tiếp tục chương trình.
Mời quý vị đến với thông tin liên quan.
Tới tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm.
Trước thắc mắc của người dân liên quan.
Đến việc mở bán rượu bia tại tp hcm hiện nay.
Ông Nguyễn Nguyên Phương.
Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho biết.
Chưa có cơ sở nói gia tăng lây nhiễm.
Từ việc bán rượu bia.
Tại chương trình Dân hỏi thành phố trả lời mới đây.
Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm.
Nguyễn Nguyên Phương cho biết.
Việc bán rượu bia vẫn đang được thành phố thí điểm.
Một cách thận trọng và việc thí điểm.
Kéo dài đến hết tháng 12.
Thành phố đã thí điểm đánh giá từng bước.
Một cách thận trọng để mở từ từ.
Đến nay thành phố đã có văn bản thứ hai.
Cho phép thí điểm mở cửa dịch vụ này.
Đến cuối tháng 12.
Theo ông Phương, trên cơ sở văn bản thứ hai này.
Thành phố chỉ đạo Sở Công Thương tham khảo các quận huyện.
Đa số các địa phương đánh giá.
Việc mở cửa hoạt động ăn uống.
Và cho kinh doanh rượu bia.
Có những lợi ích rất rõ.
Ông Phương đánh giá.
Chưa thấy cơ sở nào để nói rằng.
Nó có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tất nhiên, việc tiếp xúc gần.
Ăn uống với nhau, nguy cơ cao hơn.
Song chưa có cơ sở để nói rằng.
Tất cả gia tăng lây nhiễm.
Từ việc bán rượu bia này.
Thành ra cũng không có cơ sở.
Để quá lo lắng nhưng vẫn thận trọng.
Vì vậy thành phố tiếp tục giao trách nhiệm.
Để Sở Công Thương và các quận huyện theo dõi.
Theo ông Phương.
Sở Công Thương và các quận huyện.
Sẽ tiếp tục theo dõi, kết thúc thời gian thí điểm này.
Thành phố sẽ có quyết định chính thức.
Cho rằng đúng là chưa có minh chứng nào.
Nói về việc kinh doanh rượu bia.
Làm tăng người mắc Covid-19.
Bác sĩ Lê Hồng Nga.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Nói việc mở cửa kinh doanh rượu bia.
Phụ thuộc vào cấp độ dịch của từng địa phương.
Theo bà Nga.
Việc quyết định cấp độ dịch.
Chính là số ca mắc mới hàng ngày.
Nếu số ca mắc mới tăng.
Sẽ phải đóng lại việc kinh doanh rượu bia.
Nếu trong bàn nhậu có f.
Chắc chắn sẽ lây lan dịch.
Trong đó, bà Nga khuyến cáo.
Người dân có triệu chứng nghi ngờ hoặc là F.
Thì tuân thủ quy định cách ly.
Không nên giao lưu để lây lan dịch bệnh.
Việc quyết định cấp độ dịch của thành phố.
Nhìn một cách sâu xa.
Chính là ý thức của người dân.
Những ngày qua.
Bệnh viện Nhi đồng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận số trẻ nhập viện do COVID-19 tăng cao.
Đa phần những trẻ này đến khám.
Do có dấu hiệu ho, sốt.
Sau đó phát hiện dương tính.
Vì vậy, trong giai đoạn này.
Các bậc phụ huynh không được chủ quan.
Khi trẻ nhỏ có các dấu hiệu trên.
Trong các trẻ nhập viện.
Ngoài trẻ có bệnh nền trở nặng, tỷ lệ 10.
Thì cũng có trường hợp chuyển nặng.
Do không được thăm khám kịp thời.
Các bác sĩ cảnh báo phụ huynh.
Không nên nghĩ trẻ mắc Covid-19 sẽ nhẹ.
Mà cần phải theo dõi sát.
Các dấu hiệu bệnh của con.
Ngoài những trẻ có bệnh lý nền như béo phì.
Hen phế quản, sinh non nhẹ cân.
Đang sử dụng thuốc ức chế miễn dịch.
Bệnh lý ác tính, chuyển nặng.
Thì cũng có những trẻ chuyển nặng.
Do nhập viện trễ dù không bệnh nền.
Nhưng đã tử vong.
Thạc sĩ bác sĩ Huỳnh Minh Thu.
Trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 lưu ý.
Trẻ mắc Covid-19 có thể được điều trị tại nhà.
Nếu có dấu hiệu chuyển nặng.
Phải đưa trẻ đi khám kịp thời.
Ở nhũ nhi, nếu dấu hiệu trở nặng.
Là khi thấy trẻ quấy khóc.
Sốt cao liên tục, bỏ bú.
Thở rút lõm lồng ngực, nôn ói.
Tiêu chảy nhiều lần, tím tái.
Ở trẻ lớn hơn.
Ngoài theo dõi tần suất thở.
Có thể đo SpO2, quan sát sinh hoạt thường ngày.
Nếu trẻ bỏ ăn, than mệt.
Đau nhức cần đưa đến cơ sở y tế khám.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Minh Tiến.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng.
Thành phố cho biết.
Các biểu hiện hậu Covid-19 có thể xảy ra.
Và dài đến 120 ngày.
Nên khi hết bệnh, gia đình cần.
Theo dõi trẻ thêm ít nhất 3 tháng nữa.
Phụ huynh có con mắc covid mười chín.
Đã khỏi bệnh có thể liên hệ đến.
Bệnh viện có chuyên khoa nhi để được tư vấn.
Thêm về tình trạng sức khỏe của bé.
Giai đoạn hậu Covid-19.
Quý vị thân mến.
Trước việc một số học sinh bị phản ứng.
Sau tiêm vaccine Pfizer phải nhập viện.
Các chuyên gia y tế cho biết.
Trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Cần được theo dõi chặt chẽ hơn.
Người lớn khi tiêm chủng.
Theo tiến sĩ Phạm Quang Thái.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc.
Đến 17 tuổi là lứa tuổi.
Có những xáo trộn về tâm sinh lý.
Hóc Môn có thể ảnh hưởng trực tiếp.
Đến an toàn buổi tiêm.
Trong đó yếu tố tâm lý tác động lớn.
Đến phản ứng của cơ thể trẻ với vaccine.
Do đó, các hướng dẫn liên quan tới tiêm chủng trẻ.
Đều cho phép cha mẹ.
Người giám hộ có mặt trong buổi tiêm.
Để hỗ trợ tốt nhất, trấn an tâm lý của trẻ.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Minh Điển.
Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Chống chỉ định duy nhất với vaccine Pfizer.
Là tình trạng phản ứng phản vệ.
Với chính vaccine tiêm.
Trong quá trình sàng lọc.
Cần lưu ý tình trạng trì hoãn tiêm vaccine.
Khi có bệnh cấp tính, mãn tính.
Tiến triển như là sốt.
Vì các nguyên nhân khác thì tạm thời hoãn tiêm.
Hay hội chứng thận hư đang có đợt cấp.
Thì cũng tạm thời hoãn.
Với tình trạng khác thì thận trọng.
Như có tiền sử phản vệ.
Với bất kỳ tác nhân nào đó.
Trẻ có bệnh mãn tính cũng cần chú ý thận trọng.
Vì thế, nhóm này cần tiêm.
Tại bệnh viện.
Bệnh nền là bệnh bẩm sinh.
Như bệnh tim bẩm sinh.
Hay là thiếu hụt bẩm sinh về não.
Bệnh mãn tính như bệnh gan, thận.
Kể cả trẻ tự kỷ.
Nhóm này cần thận trọng.
Nên tiêm ở bệnh viện để bác sĩ.
Và điều dưỡng theo dõi sát hơn.
Trước thông.
Tin tiêm vaccine COVID-19 có nguy cơ gây vô sinh.
Khiến cho nhiều bậc phụ huynh rất lo lắng.
Tiến sĩ Điển cho hay.
Virus xuất hiện mới được 2 năm.
Vaccine cũng mới được tiêm hơn một năm.
Vaccine trên trẻ em cũng chỉ mới được triển khai tiêm.
Bắt đầu từ mùa hè.
Những dữ liệu ban đầu cho thấy.
Chưa có ảnh hưởng đến sức khỏe lâu dài.
Sức khỏe sinh sản.
Các kết quả này là tương ứng với vaccine Pfizer.
Với vaccine Pfizer.
Phản ứng phụ phổ biến là đau tại vị trí tiêm.
Đau người ớn lạnh hoặc sốt kèm theo.
Dữ liệu về phản ứng nặng hơn.
Như phản vệ có ghi nhận song rất ít.
Thông tin về phản ứng phụ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Ở trẻ nhỏ.
Ông Điện cho biết.
Hiện không có báo cáo liên quan đến tử vong.
Với tất cả trường hợp viêm cơ tim sau tiêm vaccine covid 19.
Ông nói thêm.
Các gia đình không nên lo lắng.
Vì trong quá trình tiêm.
Trẻ cũng sẽ được theo dõi cẩn thận.
Xử lý kịp thời nếu có tình huống phát sinh.
Trước sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Nhiều nước trên thế giới đã đưa ra.
Nhiều biện pháp nghiêm khắc để phản ứng.
Với biến thể này.
Tuy nhiên, mới đây, bà Soumya Swaminathan.
Trưởng nhóm khoa học của WHO cho rằng.
Người dân cần thận trọng.
Chứ không nên hoảng sợ quá mức.
Trước sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Tiến sĩ Soumya Swaminathan.
Trưởng nhóm khoa học của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Phát biểu tại hội nghị mới đây cho rằng.
Chúng ta cần phải chuẩn bị trước và thận trọng.
Chứ không hoảng sợ.
Bởi chúng ta đang ở một tình thế khác.
So với một năm trước.
Bà nói rằng để có thể qua mặt Delta.
Biến chủng chiếm 99%
Tổng số ca mắc hiện tại.
Omicron cần có khả năng lây lan dễ hơn.
Bà trích dẫn dữ liệu cho thấy.
Số ca nhiễm biến chủng Omicron.
Đang tăng gấp đôi hàng ngày ở Nam Phi.
Rất có thể, nó, tức Omicron.
Sẽ trở thành biến chủng thống trị.
Bà nói thêm, đồng thời khẳng định.
Đây là điều không thể dự đoán trước.
Tuy nhiên, bà Swaminathan cũng cho biết.
Còn quá sớm để có thể kết luận.
Omicron có thể gây ra bệnh nhẹ hơn.
So với các biến chủng khác của virus corona.
Tới giai đoạn này.
Bà cho biết nhiều ca nhiễm biến chủng Omicron.
Xuất hiện triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Ngoài ra, vẫn chưa có bằng chứng.
Để kết luận về tác động của Omicron.
Đối với hiệu quả của kháng thể.
Omicron có thể vượt qua một số hàng rào.
Miễn dịch tự nhiên có từ lần mắc trước đó.
Nhưng vaccine vẫn có tác dụng, bà nói.
Chuyên gia Swaminathan cũng cho rằng.
Việc tiêm tăng cường bằng vaccine hiện có.
Là đủ để chống lại Omicron.
Bà Swaminathan nói rằng.
Lệnh cấm nhập cảnh của một số quốc gia.
Nhắm vào miền Nam châu Phi là không công bằng.
Đồng thời ca ngợi quá trình giám sát.
Và giải trình tự gen tuyệt vời của Nam Phi.
Đã giúp xác định biến chủng này.
Liên quan tới thuốc điều trị COVID-19 trên thế giới.
Sotrovimab đã được cơ quan quản lý dược phẩm Anh.
Và Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA.
Phê duyệt sử dụng để điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19.
Bên cạnh đó, một tin vui là các thử nghiệm cho thấy.
Sotrovimab có khả năng chống lại các đột biến riêng lẻ.
Trên protein gai.
các thử nghiệm cho thấy thuốc có thể tác động
lên các đột biến riêng lẻ trên các protein gai
Có hiệu quả chống.
Lại biến thể Omicron. Các thử nghiệm.
jsk và vir đã xem xét các báo cáo
Protein gai của biến thể này. Khi biến thể Omicron xuất hiện.
JSK và VIR đã xem xét các báo cáo nghiên cứu trước đó.
Và thấy rằng Sotrovimab vẫn có tác dụng.
Chống lại biến thể Omicron.
Hai hãng dược phẩm này vẫn đang tiếp tục thử nghiệm.
Hiệu quả của Sotrovimab có khả năng chống lại.
Toàn bộ protein gai của biến thể Omicron hay không.
Dự kiến thử nghiệm sẽ có kết quả.
Trong vòng 2 đến 3 tuần tới.
Sotrovimab tác động trực tiếp lên protein gai của virus.
Làm cho virus không xâm nhập được vào tế bào cơ thể người.
Qua đó làm giảm 85% nguy cơ nhập viện hoặc tử vong.
Trước đó, GSK và VIR đã thử nghiệm Sotrovimab.
Để chống lại các đột biến với các loại biến thể khác nhau.
Nghiên cứu trong phòng thí nghiệm đã ghi nhận.
Sotrovimab có hiệu quả đối với các biến chủng của Anh.
Nam Phi, Brazil, California, New York và Ấn Độ.
Giám đốc điều hành của VIR George Kangos cho biết.
Khi nghiên cứu bào chế thuốc Sotrovimab.
Hãng đã nhắm tới mục tiêu điều trị.
Cho các loại virus có khả năng đột biến.
Bên cạnh đó, thuốc còn có tác động vào một vùng protein gai.
Của virus SARS-CoV-2, nơi rất ít khả năng xảy ra đột biến.
Hiện nay, Sotrovimab đã được cấp phép sử dụng.
Ở hơn 10 quốc gia, trong đó có Mỹ.
Nước này cũng đã chi trả khoảng 1 tỷ USD.
Cho hàng trăm nghìn liều để điều trị.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid ngày hôm nay của chúng tôi. Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại